Ngâm lá tulsi trong nước uống để có được hương vị tươi mát và tăng cường khả năng miễn dịch của bạn.
Bạn cũng có thể thêm lá này vào trà để tăng thêm hương vị và gặt hái những lợi ích cho sức khỏe.
Ghi loi là một thảo mộc chống viêm mạnh mẽ, có nhiều lợi ích miễn dịch.
Bạn có thể dùng ghi loi tươi, đun sôi trong nước lọc và uống.
Nếu bạn không thể tìm thấy ghi loài tươi, có thể dùng dưới dạng thực phẩm bổ sung.